Ngày 2 tháng 2, tại buổi họp của Thường trực Thành ủy Hà Nội đánh giá về tình hình thành phố trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã nhấn mạnh.
Thành phố Hà Nội sẽ kiểm soát, giám sát chặt chẽ việc thực hiện kỷ cương hành chính, kỷ luật công vụ, nghiêm cấm và xử lý nghiêm.
Các trường hợp cán bộ, công chức, tập thể cơ quan, đơn vị sử dụng xe công, sử dụng giờ làm việc, thăm hỏi, chúc Tết hay là đi lễ chùa.
Theo báo cáo, trong những ngày Tết Nguyên đán 2017, an ninh quốc phòng, trật tự an toàn xã hội, công tác phòng chống cháy nổ.
Cứu hộ cứu nạn trên địa bàn thành phố Hà Nội được bảo đảm.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể thao du lịch và lễ hội trên địa bàn thành phố được tổ chức rộng khắp, văn minh, văn hóa.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong các tầng lớp nhân dân và du khách.
Thành phố Hà Nội đã tặng hơn 1 triệu suất quà với tổng trị giá 429 tỷ đồng.
Cho các đối tượng chính sách người nghèo.
Đánh giá cao những kết quả các cấp, các ngành đã triển khai để thành phố đón Tết vui tươi, phấn khởi, an toàn, tiết kiệm.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đề nghị ngay sau dịp Tết, các cấp, các ngành phải bắt tay ngay vào thực hiện công việc.
Nghiêm cấm và xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ, công chức, tập thể cơ quan đơn vị sử dụng xe công.
Sử dụng giờ làm việc thăm hỏi, chúc Tết hay đi lễ chùa.
Đồng thời, nhấn mạnh quy chế ứng xử của công chức, viên chức, người lao động của thành phố đã được ban hành.
Cần tập trung chỉ đạo triển khai đồng loạt ngay sau Tết, đồng thời lấy ý kiến về quy chế ứng xử của người dân nơi công cộng để tiếp tục hoàn thiện, ban hành.